Thưa quý vị và các bạn, trong 6 tháng đầu năm, phạm pháp hình sự trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Giảm 15,7% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, tình hình vi phạm pháp luật của người dưới 18 tuổi đang có những diễn biến phức tạp.
Mà nguyên nhân xuất phát từ sự thiếu hiểu biết pháp luật, thiếu kỹ năng xử lý tình huống.
Từ đó đã gây ra những hậu quả đáng tiếc, làm ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đầu năm 2022, Công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương đã bắt giữ 6 đối tượng.
Tất cả đều dưới 18 tuổi, cùng ở huyện Cẩm Giang về tội cướp tài sản.
Tối ngày 11 tháng 1, tại khu vực đường 394 thuộc địa phận xã Cẩm Đông, huyện Cẩm Giang.
Nhóm này đã đi xe máy, sử dụng hung khí nguy hiểm, đuổi theo một nam thanh niên.
Sau đó tấn công đánh nạn nhân rồi cướp một điện thoại di động.
Nhóm này còn đòi cướp cả xe máy của nạn nhân nhưng không giằng được chìa khóa.
Tối ngày 11 tháng 7, tại địa bàn xã Hồng Phong, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Đã xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng.
Nạn nhân là Đặng Văn Huy, sinh năm 2006, vừa học xong lớp 10 của một trường trung học phổ thông trên địa bàn huyện.
Ba đối tượng gây án bị bắt giữ gồm Phạm Quốc Cường sinh năm 2004, Phạm Văn Trang và Nguyễn Thành Long.
sinh năm hai nghìn bốn
Năm, cả ba đều ở xã Đông Xuyên, huyện Ninh Giang.
Cơ quan công an xác định vì Huy tán tỉnh người yêu của Cường nên tối ngày 11 tháng 7.
Cường đã rủ Long, Trang đi xe đạp điện đến nhà văn hóa thôn Đồng Hội gặp Huy để đánh.
Khiến nạn nhân tử vong ngay sau đó.
Theo thống kê, trong 6 tháng gần đây, trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Xảy ra gần 30 vụ với gần 80 trường hợp vi phạm pháp luật liên quan đến người dưới 18 tuổi.
Tập trung vào các hành vi như gây dối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích, trộm cắp tài sản, cướp tài sản.
Trong đó đáng chú ý xảy ra hai vụ giết người.
Đầu tiên là các cháu phải hết sức bình tĩnh để nắm bắt cái vấn đề xem là mâu thuẫn là vấn đề như thế nào.
Qua đó là có thể trao đổi với gia đình hoặc là trao đổi với những người người ta có kinh nghiệm.
Để làm sao có cái đường hướng giải quyết và thông qua các cái gia đình.
Rồi nhà trường, rồi các cái đoàn thể tổ chức nhờ những người có uy tín để hòa giải đối với các mâu thuẫn của các cháu.
Chứ không để cái tình trạng là tự các cháu là tụ tập theo các cái nhóm bạn bè chơi với nhau để giải quyết mâu thuẫn bằng các cái biện pháp bạo lực.
Mặc dù lực lượng công an đã tăng cường công tác tuyên truyền phòng ngừa sai phạm.
Tuy nhiên, do nhận thức pháp luật còn hạn chế nên vẫn có các trường hợp trong độ tuổi dưới 18.
Thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Các trường hợp này thường bị kích động lôi kéo bởi các phần tử xấu nên cùng nhau tham gia vào các hoạt động vi phạm pháp luật.
Làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự, nhất là trong những ngày nghỉ cuối tuần và trong giai đoạn nghỉ hè của học sinh sinh viên.
Vì vậy, việc tăng cường công tác quản lý, giáo dục con em học sinh, sinh viên trong giai đoạn nghỉ hè là vô cùng cần thiết.
Bên cạnh đó, các tổ chức đoàn thể tại địa phương cần phối hợp với các lực lượng chức năng có chuyên môn.
Để đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục đạo đức lối sống, ý thức chấp hành pháp luật cho học sinh sinh viên.
Cũng như trang bị các kiến thức kỹ năng về phòng chống bạo lực, kỹ năng xử lý tình huống khi xảy ra các mâu thuẫn.